Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Tây Ninh cho biết vừa đã khởi tố vụ án đối với nhóm đối tượng gồm Thái Thị Mộng Kiều, Huỳnh Thanh Đông, Lại Xuân Hoài, Nguyễn Ngọc Phương Thanh, Nguyễn Châu Ngân và Lê Văn Hòa để mở rộng điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
phòng cảnh sát hình sự công an tây ninh cho biết vừa đã khởi tố vụ án đối với nhóm đối tượng gồm thái thị mộng kiều huỳnh thanh đông lê văn hòa để mở rộng điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc